Theo lộ trình thì từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, thành phố Đà Nẵng tiến hành thí điểm mô hình chính quyền đô thị.
Một trong những nội dung khi thực hiện mô hình này là công chức Ủy ban nhân dân phường sẽ thuộc biên chế Ủy ban nhân dân quận.
Điều này thì sẽ tạo thuận lợi cho công tác bổ nhiệm luân chuyển cán bộ.
Thế nhưng vẫn còn có những vấn đề trong việc chuẩn hóa cán bộ cấp phường.
Nâng cao năng lực chuyên môn đáp ứng nhu cầu nhiệm vụ.
Chắc chắn sẽ cần phải có một lộ trình cụ thể.
Đà Nẵng có 45 phường và 6 quận tiến hành triển khai không tổ chức hội đồng nhân dân theo nghị quyết 119 của Quốc hội.
Trước những yêu cầu đổi mới cơ chế quản lý, nâng cao năng lực thực thi công vụ, tăng tính tự quyết và chịu trách nhiệm.
Biên chế công chức phường sẽ giao cho Ủy ban Nhân dân quận quản lý để linh hoạt trong công tác điều chuyển và bố trí cán bộ.
Tuy vậy, từ nay đến hết tháng 6 năm 2021, để chuẩn hóa đội ngũ cán bộ phường liên thông thành công chức cấp quận thì thời gian không còn nhiều.
Trong cái quá trình thực hiện từ công chức quận lên công chức phường và quá trình sắp xếp tổ chức bộ máy thì nhất định nó có cái số dôi dư nhất định.
Đề nghị các anh quan tâm là ghi rõ cái lộ trình cho Đà Nẵng thực hiện cái chuẩn hóa điều kiện đối với công chức.
Bởi vì hiện nay thực tế khi chuyển lên công chức phường, lên công chức quận thì báo cáo anh Tuấn là có một số đồng chí chưa chuẩn hóa các điều kiện khác, ví dụ như đã bồi dưỡng, ví dụ như trung cấp.

tại buổi làm việc
Về xây dựng nghị định để hướng dẫn thực hiện thí điểm mô hình chính quyền đô thị tại Đà Nẵng.
Đại diện Bộ Nội vụ, Thứ trưởng Trần Anh Tuấn cho biết, hiện nay chúng ta đang có hai chế độ công vụ, đó là cấp phường, xã và cấp quận huyện trở lên.
Từ xã phường lên quận huyện là phải qua hình thức tuyển dụng mới.
Vì vậy, nếu thực hiện liên thông cán bộ quận phường thì đây có thể là bước tiên phong để xây dựng mô hình công vụ năng động, minh bạch và hiệu quả.
Theo đánh giá của Bộ Tư pháp, đây là một trong những nội dung quan trọng và phù hợp với việc thí điểm mô hình chính quyền đô thị.
Tuy nhiên, nếu trong trường hợp không tiếp tục mô hình trên thì việc chuyển đổi chế độ công chức đối với những cán bộ này như thế nào?
Về vấn đề này, Sở Nội vụ thành phố Đà Nẵng đã đề nghị Bộ Nội vụ cân nhắc kỹ trong quá trình xây dựng nghị định nhằm tạo sự yên tâm cho đội ngũ công chức làm việc tại phường.